Thống đốc vùng Smolensk của Nga cho biết khu vực này lại một lần nữa bị tấn công.
Bởi các máy bay không người lái UAV của Ukraine.
Vụ tấn công nhằm vào các cơ sở năng lượng và nhiên liệu dân sự.
Theo thống đốc vùng Smolensk, lực lượng cứu hỏa hiện đang cố gắng dập tắt hỏa hoạn.
Tại một số khu vực thuộc các quận Smolensky và Zalevsky.
Vùng này nằm cách thủ đô Moscow khoảng 300 km về phía đông nam và giáp Belarus.
Ukraine đã tấn công một cơ sở dầu mỏ khác ở Smolensk vào tuần trước.
Mặc dù các máy bay không người lái của Ukraine bị bắn hạ.
Nhưng các mảnh vỡ rơi xuống kho chứa dầu và gây ra đám cháy.
Kể từ tháng 1, Ukraine đã tiến hành một loạt cuộc tấn công tầm xa bằng UAV.
Vào các cơ sở năng lượng của Nga, bao gồm các kho dầu và các nhà máy lọc dầu.
Các cuộc tấn công đã làm gián đoạn 16% công suất lọc dầu của Nga vào cuối tháng.